Ngày 15 tháng 5, lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã phát hiện và bắt giữ một phương tiện chở hơn 100.000 lít dầu trái phép.
Qua kiểm tra cho thấy đây là tàu cá cải hoán mang số hiệu Hữu Phước 23 TG 92223 TS do ông Lê Hoàng Giang, sinh năm 1900.
Trú tại thị trấn Phú Vĩnh, huyện Tân Châu, tỉnh An Giang làm thuyền trưởng.
Trên tàu có 5 thuyền viên. Tàu chở hơn 100.000 lít dầu diô nhưng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số dầu nói trên.
Cơ quan nghiệp vụ và pháp luật của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Tạm giữ tăng vật, phương tiện và dẫn giải tàu vi phạm về Phú Quốc để tiếp tục điều tra làm rõ.